Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã chủ trì họp thường trực chính phủ về các phương án, kịch bản và khả năng ứng cứu.
Đối với trường hợp khẩn cấp về dịch bệnh COVID-19 trong cả nước.
Cũng như các chính sách bảo đảm an sinh xã hội đối với những người bị ảnh hưởng bởi dịch bệnh.
Tại đây, Thủ tướng đã khẳng định rằng với các giải pháp mới nhất, cả nước hiện đang ở tình trạng tiền khẩn cấp.
Nên việc cách ly toàn xã hội mới chỉ dừng lại ở việc thuyết phục, vận động nhân dân tự giác chấp hành.
Thực hiện đầy đủ các biện pháp tự bảo vệ cho bản thân và gia đình.
Chính phủ cũng chưa phong tỏa các thành phố lớn.
Thủ tướng Chính phủ đặt vấn đề nếu trong tình trạng xấu nhất là dịch bùng phát.
Thì các phương án của chính phủ là gì để không bị động?
Đặc biệt là phương án liên quan đến huy động nguồn lực, bệnh viện dã chiến và các biện pháp cần thiết khác.
Thủ tướng nêu rõ không mong tình trạng này xảy ra.
Nhưng nếu xảy ra thì phải ứng phó một cách chủ động, quyết liệt.
Nhằm bảo vệ sức khỏe.
Và tính mạng của người dân.
Hiện chưa đặt vấn đề cô lập hay phong tỏa các đô thị lớn ở Việt Nam.
Nhưng cũng chuẩn bị sẵn sàng tình trạng khẩn cấp khi bùng phát dịch.
Phải chuẩn bị sẵn văn bản trong ngày hôm nay.
Cần thiết thì phải lấy ý kiến của chính phủ vào ngày mai để trình Quốc hội ban bố tình trạng khẩn cấp.
Vấn đề an sinh xã hội vô cùng cần thiết.
Nếu không chủ động giải quyết vấn đề này sẽ rất khó khăn cho đất nước.
Mấy tháng qua, nhiều người thất nghiệp rơi vào tình trạng khó khăn.
Viên chức thuần túy không có việc làm, không được trả lương.
Do vậy, chính phủ sẽ bàn đối tượng.
Mức hỗ trợ phù hợp với khả năng, nguồn lực nào để bảo đảm an sinh xã hội cho đúng pháp luật.
Điều quan trọng là không được bỏ sót đối tượng yếu thế, khó khăn trong thời điểm này.
Đây cũng là trách nhiệm của Đảng, Nhà nước đối với những người nghèo, người thất nghiệp trong lúc này.
Tại cuộc họp, Thủ tướng nhấn mạnh việc thực hiện cách ly toàn xã hội trong vòng 15 ngày.
Kể từ giờ ngày 1 tháng 4 năm 2020 trên phạm vi toàn quốc.
Yêu cầu mọi người dân ở tại nhà, làm việc tại nhà, chỉ ra ngoài đường trong trường hợp thật sự cần thiết.
Thực hiện nghiêm việc giữ khoảng cách tối thiểu 2 mét khi giao tiếp.
Không tập trung quá hai người ngoài phạm vi công sở, trường học, bệnh viện và tại nơi công cộng.
Các bộ ngành địa phương và các cơ quan báo chí tiếp tục đẩy mạnh thông tin.
Tuyên truyền ủng hộ chủ trương bảo vệ sức khỏe của nhân dân.
Chấn chỉnh một số báo rút tít gây hoang mang hiểu nhầm.
Người chịu trách nhiệm phòng chống dịch không phát ngôn gây hoảng loạn trong nhân dân.
Bộ Công Thương, Ủy ban nhân dân các địa phương chú ý bảo đảm hàng hóa.
Lương thực, thực phẩm thiết yếu cho nhân dân.